Thưa quý vị và các bạn, trong thời đại công nghiệp 4.0, khi mà Internet và smartphone đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống của khách hàng mọi lứa tuổi.
Khi mà nhu cầu mua sắm các sản phẩm online của các thượng đế có xu hướng ngày càng gia tăng, thì bán hàng online đã trở thành một kênh thiết yếu.
Trong những năm gần đây, bán hàng online đã trở thành một xu hướng kinh doanh thịnh hành, thu hút nhiều đối tượng khác nhau.
Nhiều người đã chọn nghề này để khởi sự kinh doanh, từ sinh viên, nhân viên văn phòng cho đến những người khuyết tật.
Chính vì lợi thế không phải đi lại nhiều, có thể điều chỉnh được thời gian làm việc, bán hàng online đã giúp cho nhiều bạn trẻ khuyết tật thay đổi được cuộc sống của mình.
xin chào hoàng viễn chào bạn xuân lưu chào các chị em đang xem live stream của hương nhé
Tuổi. Và trong thời gian mà còn nhỏ khi mà đi học ấy thì mình bị khuyết tật về mắt.
Thế nên là hay bị các bạn nhỏ là trêu chọc cũng như là mọi người nhìn một cái thái độ nó không được tích cực lắm, thế nên là rất là mặc cảm.
Tôi sinh ra ở quê Phú Thọ và hoàn cảnh gia đình cũng rất là khó khăn, thế nên là gia đình không có điều kiện để nuôi đi học đại học.
Vì thế sau khi tốt nghiệp cấp 3 xong thì tôi có xuống Hà Nội và tự kiếm việc làm, cũng đã từng trải qua rất là nhiều công việc như là đi trông em bé, đi bán hàng, đi làm ở nhà hàng để có tiền và đi học thêm buổi tối.
Sau khi mà tốt nghiệp đại học xong thì tôi cũng đã từng làm ở nhiều nơi như là.
Thực tập ở Hội đồng Anh Việt Nam, rồi sau chuyển sang hiện tại công việc chính là đang làm ở Bệnh viện Việt Pháp Hà Nội.
Sau khi mà sinh con xong thì cũng đòi hỏi chi phí kinh tế gia đình rất là nhiều chi phí.
Nên là tôi đã tìm thêm một công việc là bán hàng online và cũng cái công việc này nó mang lại cho tôi rất là nhiều điều.
Có lẽ cũng giống như nhiều người khuyết tật khác tại Việt Nam, chị Lương Thị Thu Hương, quê ở xã Hương Nga.
Huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã phải trải qua một quãng thời gian dài trong mặc cảm, tự ti về khuyết tật của mình.
Và cũng bởi thế mà cuộc sống của chị trở nên khó khăn hơn, từ công việc học tập, sinh hoạt thường ngày cho tới tìm kiếm cho mình một việc làm ổn định.
Không chịu đầu hàng số phận, chị quyết tâm đi làm thêm để kiếm tiền đi học, kiếm tấm bằng đại học để có được công việc mình yêu thích.
Thế nhưng cuộc sống thật không dễ dàng gì khi mưu sinh.
Ở những thành phố lớn, các loại chi phí sinh hoạt hàng tháng cứ thế chồng chất lên nhau, đặc biệt là khi chị sinh em bé.
Vì vậy bên cạnh công việc chính đang làm, chị lại làm thêm một công việc mới.
Bán hàng online trở thành sự lựa chọn của chị.
Thời gian đầu thì mình chưa có kinh nghiệm, thế nên là mình chưa biết làm thế nào để có thể phát triển cái nguồn hàng của mình.
Cũng là có được một cái mạng lưới cũng như là cái số lượng khách hàng.
Nhưng sau đấy thì mình cũng phải tự học hỏi và mình đã kết nối được những người mà có nhu cầu sử dụng sản phẩm, và bản thân mình cũng phải học hỏi về tìm hiểu về sản phẩm thật kỹ để mình tư vấn cho khách hàng.
Từ khi mà làm thêm cái công việc bán hàng online này thì thu nhập cũng khá là ổn định, cũng trang trải được cuộc sống cũng như là cũng có cái nguồn để ra được nữa.
Chứ trước đây thì nếu mà chỉ dựa vào cái đồng lương chính thì thực sự là không đủ để chi phí cho cuộc sống.
Ngoài cái vấn đề là có thêm thu nhập, tôi có được những kỹ năng trong việc kinh doanh, trong việc quản lý tài chính, quản lý thời gian.
Cũng như tôi có thêm rất là nhiều kinh nghiệm trong việc là bán hàng và có nhiều mối quan hệ từ việc bán hàng này nữa.
Cứ thế ngoài giờ đi làm, chị Hương lại tranh thủ làm thêm, bán hàng online qua mạng.
Cô con gái nhỏ Mimi của chị cũng có vẻ thích thú công việc này nên thường xuyên hỗ trợ, giúp đỡ mẹ.
Bản thân chồng chị cũng là một người khiếm thị.
Hỏng cả hai mắt nhưng cũng có thể hỗ trợ chị trong công việc này mỗi lúc có thời gian.
Tôi cũng cảm thấy là vui mừng, cũng phấn khởi khi mà hai vợ chồng đã bắt đầu thử cái công việc và trải nghiệm công việc được khoảng một năm.
Thời gian đầu làm nó hơi khó một chút, nhưng càng về sau càng vừa làm vừa điều chỉnh, vừa học tập, vừa động viên thúc đẩy lẫn nhau.
Thì chúng tôi cảm thấy rằng là chúng tôi nhận được nhiều thứ, không chỉ là một phần thu nhập nho nhỏ.
Từng tháng một để giúp cho trang trải cuộc sống và thêm chi phí gia đình.
Nhưng mà cái lợi lớn nhất của đây là chúng tôi cảm thấy rằng là tăng cường rất là nhiều vấn đề, phát triển được nhiều vấn đề và nhiều phương diện.
Tôi ví dụ cái khả năng về tổ chức quản lý, điều hành phối hợp.
Thế thì về mặt quản lý thì những cái việc đơn giản như quản lý thời gian, quản lý tài chính, đấy, quản lý về những cái công việc, cái chuỗi công việc cần phải làm.
Khi mà bán hàng online phải như thế nào.
Chúng tôi cũng đúc kết ra những cái kinh nghiệm nhất định để mà có cái cách vận hành hiệu quả và linh hoạt nhất.
Khác với vợ chồng chị Lương Thị Thu Hương, chị Đỗ Quỳnh Trang ở Thúy Lĩnh, Lĩnh Nam, Hà Nội đã biết tới công việc bán hàng online được hơn 3 năm nay.
Thay vì bán các mặt hàng thời trang, mỹ phẩm, thực phẩm như nhiều người, chị chọn các thiết bị ô tô là mặt hàng để bán hàng online trên mạng.
Bởi theo chị, đây là một mặt hàng tiềm năng.
Khi công việc bận rộn đã chiếm một lượng thời gian không nhỏ của các khách hàng.
Do vậy, khách hàng sẽ lựa chọn hình thức tìm hiểu thông tin qua mạng Internet.
Và để nâng cao khả năng bán hàng cũng như tăng cường các hiểu biết về công việc bán hàng online.
Chị cũng thường xuyên tham gia vào các lớp tập huấn, các lớp học nâng cao năng lực bán hàng online.
Tôi muốn bổ trợ thêm kiến thức về bán hàng online.
Tại vì khi mà mình bán hàng thì mình cũng cần phải có kiến thức.
Chứ không phải là muốn là bán được.
Công việc đấy nó rất là linh động.
Có thể bất cứ thời gian nào mà mình rảnh ấy, không ép buộc thời gian.
Và tôi thích làm cái công việc mà không bị bó buộc về thời gian.
Thứ hai nữa là về cái thu nhập của nó cũng linh động.
Ngày xưa thì không có cái Grab giao hàng.
Nhưng bây giờ hiện tại mình cảm thấy là có rất thuận lợi rồi.
Bởi vì mình sẽ không phải đi ship hàng nữa.
Đã có ship hàng, các bạn có thể chủ động được rằng là mình sẽ bán những mặt hàng gì.
Mặt hàng mà các bạn ấy yêu thích chẳng hạn và mặt hàng mà các bạn có thể tiếp cận được.
Và thời gian thì các bạn ấy có thể là không cần thiết phải đến nơi làm việc như là những cái công việc khác ấy.
Đây là khóa học một ngày chia sẻ những kiến thức Internet marketing, bán hàng online và các xu hướng mới nhất trên thế giới mà chị Trang tham gia học.
Đến với lớp học này, chị cùng những người bán hàng online được những giảng viên là chính những chủ doanh nghiệp đang trực tiếp kinh doanh tại thị trường Việt Nam.
Chia sẻ kinh nghiệm và hướng dẫn những bước đi quan trọng nhất để đạt được thành công trong công việc này.
Điểm đặc biệt là khóa học này thu hút rất đông các học viên, từ người khuyết tật đến những người không khuyết tật.
Điều đó cho thấy bán hàng online đang là một công việc được rất nhiều người lựa chọn bởi những lợi thế của hình thức này.
Trong cùng một cái thời gian mình có thể tiếp cận được với rất nhiều khách hàng.
Nếu như mình bán hàng truyền thống thì một cái thời gian đấy mình chỉ gặp được một người, hai người thôi.
Và tôi thấy đấy là một cái lợi thế.
Và khi đấy thì tôi thấy rằng là với công việc bán hàng thì đấy là một cái kênh marketing rất là tốt.
Và tôi muốn có cái kiến thức để khi mình bắt tay vào cái công việc online tốt hơn.
Tôi cảm thấy rằng là thật sự online là một cái cơ hội rất là tuyệt vời.
Một cơ hội mà bình đẳng cho tất cả mọi người.
Dù bạn ở vùng quê, ở thành phố, ở nông thôn thành thị hoặc là bạn bao nhiêu tuổi.
Nó không quan trọng bạn xuất thân từ đâu, bạn đến từ cái đẳng cấp nào cả.
Có rất là nhiều người trước đây họ chưa từng kinh doanh online, chưa từng kinh doanh bao giờ. Họ.
Thậm chí họ chưa có kinh nghiệm hoặc chưa biết bán hàng như thế nào.
Tuy nhiên là nhờ cái cơ hội tiếp cận được marketing online và các kênh như là Facebook, các kênh Shopee, vân vân, Zalo.
Thì đã giúp cho rất là nhiều anh chị em đã thay đổi cuộc đời của mình.
Có những người trong hệ thống tôi đã mua nhà và mua xe rất là nhiều.
Đấy thì đấy chính là một cái minh chứng cho cái việc là marketing online hoặc là kinh doanh trên online.
Nó đã bùng nổ và nó sẽ còn phát triển hơn nữa trong thời gian sắp tới.
Với những người đối diện khuyết tật thì càng là tuyệt vời.
Bởi vì sao?
Bởi vì thay vì cái việc mà chúng ta thường xuyên phải di chuyển, chúng ta phải đi lại.
Thì đây chính là một lợi thế.
Và bất cứ ai kinh doanh online, bất cứ ai cũng đều có thể tham gia được.
Đặc biệt là giúp đỡ rất nhiều người cũng có hoàn cảnh tương tự giống như bạn.
Thì đấy là tôi nhận thấy đấy là một điều cực kỳ tuyệt vời.
Theo thống kê tại Việt Nam, hiện có khoảng 53% dân số sử dụng Internet.
Và gần 50 triệu thuê bao sử dụng smartphone.
Các kết quả khảo sát của công ty nghiên cứu và đo lường hiệu quả hoạt động toàn cầu Nielsen chỉ ra rằng.
Tăng trưởng bán hàng trực tuyến.
Của các sản phẩm tiêu dùng nhanh đang vượt trội hơn doanh số bán hàng tại các kênh bán lẻ.
Và dự đoán doanh số bán hàng trực tuyến tiêu dùng nhanh sẽ vượt qua doanh số bán hàng.
Tại các kênh bán lẻ trong vòng 5 năm tới.
Những kết quả ấn tượng này được bắt nguồn từ những ưu điểm rất riêng biệt của hình thức mua hàng trực tuyến.
Nhưng người tiêu dùng dễ dàng tiếp nhận thông tin sản phẩm từ nhiều nguồn khác nhau.
Như trang web, mạng xã hội Facebook, Instagram.
Hình thức trực tuyến cung cấp rất đa dạng các loại hình sản phẩm dịch vụ, hình thức thanh toán linh hoạt, phong phú.
Hầu hết các sàn giao dịch thương mại điện tử cho phép khách hàng đánh giá sản phẩm sau khi mua.
Vì thế, người tiêu dùng có thể tìm hiểu về sản phẩm một cách kỹ lưỡng trước khi quyết định mua.
Đặc biệt đây là một hình thức tiết kiệm được rất nhiều thời gian cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, những lợi thế này cũng khiến nhiều người bán hàng online, trong đó có những người khuyết tật.
Phải tự tìm cho mình những phương thức phù hợp nhất để cạnh tranh.
Đối với các bạn khuyết tật, nếu mà ở trong môi trường offline thì nó có thể là một cái rào cản.
Nhưng mà ở trên môi trường online thì đôi khi nó lại là một cái lợi thế.
Vì nếu các bạn bị khuyết tật về mặt cơ thể thì các bạn có thể ngồi một chỗ.
Và nếu mà ở trong môi trường offline ngồi một chỗ thì lại là một cái rào cản.
Nhưng mà ở trên môi trường online thì các bạn mà có thời gian ngồi một chỗ nhiều hơn.
Các bạn làm việc nhiều hơn thì đấy lại là một lợi thế.
Và khi các bạn tham gia vào cái lĩnh vực online, kể cả là các bạn khuyết tật hay không khuyết tật.
Thì chúng ta đều phải tập trung vào yếu tố.
Đầu tiên là yếu tố về sản phẩm, nghĩa là chúng ta cần phải tìm ra được một cái thị trường ngách.
Và một cái ngách nó đủ hẹp để chúng ta có thể nhảy vào vì chúng ta là những người kinh doanh nhỏ.
Cho nên nếu mà chúng ta mà tập trung vào cái thị trường mà có nhiều người khai thác.
thì chúng ta sẽ rất khó khăn nhưng mà chúng ta cần phải tìm ra cái sản phẩm ngách
Và sản phẩm này nó phải là một sản phẩm hot trend, nghĩa là nó theo mùa vụ.
Và khi mà chúng ta tham gia vào thì chúng ta cũng phải chú ý yếu tố là yếu tố thị trường.
Và điều quan trọng nữa là yếu tố về kiến thức, nghĩa là làm sao để chúng ta có thể viết được bài.
Làm sao chúng ta có thể khai thác được các cái công cụ truyền thông, các cái phương tiện truyền thông.
Kênh truyền thông ở trên internet nó thật hiệu quả.
Cũng theo các chuyên gia, với thị trường rộng lớn và màu mỡ thì kênh mua sắm online sẽ ngày càng phát triển.
Và bùng nổ mạnh mẽ.
Vì vậy, những người bán hàng online cần phải tận dụng cơ hội của mình.
Nắm bắt được xu hướng và có những cách thức phù hợp với thực tế, thời đại để có được thành công tốt nhất.
Và một trong những yếu tố để góp phần tạo nên thành công là tuân thủ chặt chẽ các quy định của pháp luật hiện hành.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy rằng bán hàng online trên Facebook nói riêng.
Hay trên mạng xã hội nói chung đang là một phương thức kinh doanh khá phổ biến hiện nay.
Đối với người mua thì việc mua hàng online đã giúp họ tiết kiệm chi phí đi lại và tiết kiệm thời gian.
Còn đối với người bán thì đây là một hình thức kinh doanh đem lại lợi nhuận cao mà không phải đầu tư nhiều chi phí về địa điểm hay là mặt bằng.
Tuy nhiên, dù các cơ quan chức năng đã có các hướng dẫn về hoạt động kinh doanh trên mạng.
Thế nhưng, nhiều người vẫn chưa nắm được rõ các quy định này.
Chương 3: Hoạt động thương mại điện tử.
Điều 25. Các hình thức tổ chức hoạt động thương mại điện tử.
Website thương mại điện tử bán hàng là website thương mại điện tử do các thương nhân, tổ chức, cá nhân tự thiết lập.
Để phục vụ hoạt động xúc tiến thương mại, bán hàng hóa hoặc cung ứng dịch vụ của mình. Hai.
Website cung cấp dịch vụ thương mại điện tử là website thương mại điện tử do thương nhân, tổ chức thiết lập để cung cấp môi trường cho các thương nhân, tổ chức, cá nhân khác tiến hành hoạt động thương mại.
Website cung cấp dịch vụ thương mại điện tử bao gồm các loại sau.
A. Sàn giao dịch thương mại điện tử.
B. Website đấu giá trực tuyến.
C. Website khuyến mại trực tuyến.
D. Các loại website khác do Bộ Công Thương quy định.
Với các ứng dụng cài đặt trên thiết bị điện tử có nối mạng, cho phép người dùng truy cập vào cơ sở dữ liệu của thương nhân, tổ chức, cá nhân khác để mua bán hàng hóa, cung ứng hoặc sử dụng dịch vụ.
Tùy theo tính năng của ứng dụng đó mà thương nhân, tổ chức phải tuân thủ các quy định về website thương mại điện tử bán hàng hoặc website cung cấp dịch vụ thương mại điện tử tại nghị định này.
Bộ Công Thương quy định cụ thể về các hoạt động thương mại điện tử tiến hành trên mạng viễn thông di động.
Quy định về quản lý website thương mại điện tử, thông tư 47 ban hành ngày 5 tháng 12 năm 2014 của Bộ Công Thương, chương 1 những quy định chung nêu rõ.
Điều 3. Hoạt động kinh doanh hàng hóa hạn chế kinh doanh hoặc hàng hóa, dịch vụ kinh doanh có điều kiện trên website thương mại điện tử.
Thương nhân, tổ chức, cá nhân không được sử dụng website thương mại điện tử để kinh doanh các hàng hóa hạn chế kinh doanh sau.
A. Súng săn và đạn súng săn, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ.
B. Thuốc lá điếu, xì gà và các dạng thuốc lá thành phẩm khác.
C. Rượu các loại.
Dê, thực vật, động vật hoang dã quý hiếm, bao gồm cả vật sống và các bộ phận của chúng đã được chế biến.
D. Các hàng hóa hạn chế kinh doanh khác theo quy định của pháp luật.
Thương nhân thiết lập website để bán các hàng hóa, dịch vụ thuộc danh mục hàng hóa, dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh phải công bố trên website của mình số, ngày cấp và nơi cấp giấy chứng nhận.
Đủ điều kiện kinh doanh đối với hàng hóa, dịch vụ đó.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình.